mời quý vị và các bạn cùng theo dõi
Của Nhịp sống kinh tế hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Hiện nay, măng cụt trên thị trường đang mất giá do năng suất năm nay tăng gấp đôi so với năm ngoái.
Còn vải thiều cuối vụ đang đạt mức giá cao nhất từ trước tới nay tại các vùng trồng vải.
Giá măng cụt năm nay liên tục giảm, hiện thương lái thu mua tại vườn chỉ 15 đến 17.000 đồng một kg, giảm hơn một nửa so với đầu vụ.
Từ đầu mùa tới giờ, giá vải luôn giao động ở mức khá hơn so với mọi năm, trung bình từ 25 đến 40 nghìn đồng một kg.
Đỉnh điểm vào cuối vụ tăng lên mức 80 đồng một kg.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa triển khai cấp phép thử nghiệm 5G cho ba doanh nghiệp viễn thông là Viettel, VNPT, Mobifone và hướng dẫn các doanh nghiệp triển khai thử nghiệm 5G.
Ngoài ra, Bộ cũng phối hợp với Ngân hàng Nhà nước báo cáo với Chính phủ cho các doanh nghiệp di động triển khai thí điểm ứng dụng thanh toán điện tử trên thuê bao di động.
Bộ Công Thương vừa công bố việc hoàn thành phương án rà soát, cắt giảm, đơn giản hóa các điều kiện đầu tư kinh doanh thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ và trình Chính phủ vào tháng 11 tới.
Theo quyết định này, 675 điều kiện đầu tư kinh doanh sẽ được cắt giảm. Con số này được Bộ Công Thương đưa ra sau hơn 2 tuần các đơn vị tiến hành rà soát cắt giảm, đơn giản hóa các điều kiện đầu tư kinh doanh thuộc lĩnh vực Bộ Quản lý.
Công ty cổ phần Viwaco thuộc Tổng công ty cổ phần Vinaconex đã có thông báo gửi tới các khách hàng về việc tình trạng nước sông Đà xuống rất thấp phía hạ lưu đập thủy điện Hòa Bình, dẫn đến nguy cơ có thể phải tạm dừng cấp nước.
Công ty nước sạch sông Đà đã có kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị Bộ Công Thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các cơ quan liên quan khẩn cấp điều tiết, vận hành nhà máy thủy điện Hòa Bình để nguồn nước sông Đà phía hạ lưu không bị cạn kiệt, đủ nước cho công ty vận hành sản xuất.
Theo quy định của pháp luật, các cá nhân khi chuyển nhượng quyền sử dụng thuê bao cho cá nhân khác mà không thực hiện thủ tục giao kết lại hợp đồng theo mẫu, điều kiện giao dịch chung với doanh nghiệp viễn thông di động thì được coi là hành vi vi phạm pháp luật và sẽ bị xử phạt 500.000 đồng.
Đối với các hành vi mua bán sim kích hoạt sẵn, các điểm bán sim sẽ bị phạt từ 30 đến 40 triệu đồng nếu vi phạm một trong các hành vi bán sim thuê bao di động khi không được doanh nghiệp viễn thông ký hợp đồng ủy quyền.